Để ngăn chặn hành vi đua xe vi phạm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Bộ Công an đã yêu cầu công an các tỉnh thành tăng cường tuần tra xử lý.
Theo đó, lực lượng cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với các lực lượng khác tăng cường nắm chắc tình hình.
Nhất là các tuyến giao thông thường xuyên xảy ra tụ tập, ngăn chặn xử lý ngay từ ban đầu, không để tình hình ảnh.
Nhóm có nhiều đối tượng tụ tập, cổ vũ đua xe trái phép, gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người tham gia giao thông. Ghi nhận tại thủ đô Hà Nội.
Những chiếc xe kẹp ba, kẹp bốn người đều không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, thậm chí là bốc đầu.
Theo lực lượng chức năng, đa số các đối tượng vi phạm đều trong độ tuổi từ 14 đến 17 tuổi.
Những ngày được nghỉ học nghỉ làm dài ngày này cũng là lúc các bạn.
Ở các huyện ngoại thành sẽ vào nội thành để vui chơi, thậm chí là đua xe trái phép.
bắt đầu từ mười giờ đêm cho đến sáng là khoảng thời gian mà các đối tượng chọn

Đua xe. Bắt đầu từ 10 giờ đêm cho đến sáng là khoảng thời gian mà các đối tượng chọn để đua xe. Khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng, các đối tượng sẵn sàng bỏ chạy với tốc độ cao hoặc bất chấp đâm thẳng vào cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Trong cái tụ tập đua xe máy trái phép thì các em thường là trong cái độ tuổi thanh thiếu niên.
Còn chưa am hiểu nhiều về pháp luật và dẫn đến cái việc là thường có những cái hành động manh động này và liều lĩnh.
Ngoài cái việc ngăn chặn để cho các đối tượng không chạy.
Lạng lách trên cái địa bàn thủ đô ấy, thì chúng tôi cũng phải đảm bảo đến sức khỏe.
Tính mạng của những người tham gia giao thông và bản thân các em và bản thân cả lực lượng chúng tôi khi làm nhiệm vụ nữa.
Chỉ để thỏa mãn thú vui của bản thân, nhiều thanh thiếu niên không biết rằng đây là những hành động vô cùng nguy hiểm.
Để phòng ngừa từ xa từ sớm tình trạng thanh thiếu niên đua xe vi phạm pháp luật.
Công an các xã huyện ngoại thành của Hà Nội cũng đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Đường. Đặc điểm chung là các cháu này còn rất là trẻ, đầu tiên là còn rất là trẻ.
Hai là đều trong những cái xuất phát trong những gia đình có những cái khúc mắc liên quan đến cuộc sống.
Cũng như là bố mẹ bỏ nhau hoặc là không được nhận được sự quan tâm đúng mức của gia đình.
Thứ hai là các cháu thường xuyên tụ tập và lang thang ngoài đường.
Chúng tôi đã thành lập tổ tuần tra kiểm soát ban đêm.
Đợt này là công an huyện cũng triển khai rất nhiều.

Thực hiện kế hoạch của Công an thành phố cũng như kế hoạch của Công an huyện Hoài Đức.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Hoài Đức chúng tôi tham mưu cho chỉ huy công an huyện Hoài Đức.
Xây dựng kế hoạch, triển khai các kế hoạch, đặc biệt là tấn công tội phạm nói chung.
Và tội phạm thanh thiếu niên đường phố nói riêng.
Trong đó chúng tôi đã thành lập tham mưu cho lãnh đạo công an huyện.
Là thành lập các chốt chốt của các xã và tuần tra địa bàn, khép kín địa bàn.
Năm 2023, Bộ Công an xác định quan điểm thiết lập kỷ cương, bảo đảm trật tự an toàn trên các tuyến giao thông.
Các hành vi như đua xe trái phép, gây dối trật tự công cộng sẽ bị xử lý nghiêm.
Vì vậy, trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tập trung vào công tác điều tra cơ bản.
Nắm bắt tình hình tại các tuyến đường thường xuyên xảy ra tình trạng thanh niên tụ tập lạng lách đánh võng.
Để có biện pháp ngăn chặn.